Kính chào quý vị khán giả của chương trình An ninh ngày mới. Thưa quý vị, sáng sớm ngày hôm nay người dân Nam Bộ khi mà đi ra khỏi nhà thì sẽ cảm thấy se lạnh khi mà nhiệt độ thời điểm này giảm thấp từ 20 đến 23 độ, có nơi nhiệt độ thấp hơn, trời rét nhẹ. Sau đó trong ngày nắng lên, nhiệt độ nhanh chóng tăng lên mức 30 đến 32 độ. Tiết trời se lạnh như vậy thì có lẽ là sẽ khiến cho người dân thành phố mang tên Bác cảm thấy thú vị. Tuy nhiên thì sự chênh